Công ty trách nhiệm hữu hạn năng lượng môi trường EB Cần Thơ, đơn vị quản lý vận hành nhà máy đốt rác phát điện Cần Thơ cho biết.
Tấn rác sinh hoạt đã qua chôn lấp ở bãi rác Đông Thắng sẽ được chuyển về nhà máy đốt rác phát điện Cần Thơ để xử lý bằng hình thức đốt phát điện.
Đại diện nhà máy cho biết bắt đầu tiếp nhận rác đã qua chôn lấp từ ngày 12 tháng 10 với khối lượng bình quân mỗi ngày từ 50 đến 100 tấn.
Thời gian để vận chuyển toàn bộ lượng rác trên dự kiến kéo dài khoảng 2 tháng.
Quy trình đốt thử nghiệm bảo đảm các chỉ tiêu về phát thải và tuân thủ đúng theo yêu cầu.
Được biết mỗi ngày, nhà máy có thể xử lý 400 tấn rác thải sinh hoạt và phát điện khoảng 150.000 kWh, tương đương 60 triệu kWh một năm.
Thời gian hoạt động của nhà máy là 20 năm.
Sau khi mà cái nhà máy đốt rác ở B đó đi vào hoạt động thì Ủy ban thành phố cũng đã có cái chủ trương là sẽ đóng cửa hai cái bãi rác Ô Môn và Cờ Đỏ. Hiện nay thì sở đang hoàn thiện cái kế hoạch đóng cửa hai bãi rác này. Thì với tinh thần là trong cái nội dung mà cái đóng

Cũng theo Sở Tài nguyên và Môi trường thành phố Cần Thơ, từ ngày 12 tháng 10 đến nay.
Thành phố đã vận chuyển và đốt thí điểm được hơn 500 tấn rác thải tại bãi rác Đông Thắng.
Sau đó thành phố sẽ xây dựng phương án để tiếp tục đốt khối lượng rác còn lại của bãi rác này.